từ sân bay nội bài bay vào sân bay nha trang
trong dịp này mình đến đây thì mình thấy sân bay rất là đông

bởi vì mọi người cũng có một sự sắp xếp rất là tốt nên không có xảy ra tình trạng ách tắc hay là xảy ra một tình huống gì đó xấu
Trong dịp này, Cục Hàng không Việt Nam cũng triển khai bổ sung thêm nhân viên an ninh hàng không.
Phương tiện, trang thiết bị để thực hiện nhanh nhất việc soi chiếu an ninh, trả hành lý cho hành khách, tránh ùn tắc.
Với các hãng hàng không Việt Nam, Cục Hàng không cũng yêu cầu xây dựng kế hoạch tăng chuyến.
Đặc biệt trong giai đoạn cao điểm và bố trí chuyến bay khai thác ban đêm.
Đáp ứng nhu cầu đi lại của nhân dân trên cơ sở phù hợp với hạ tầng hàng không và công tác bảo đảm an ninh an toàn.
Cục Hàng không Việt Nam đã dự kiến các cái kế hoạch cho đảm bảo an ninh an toàn trong dịp đi lại này.
Và cụ thể đồng chí Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam đã ban hành hai chỉ thị.
Chỉ thị thứ nhất về tăng cường giám sát an ninh an toàn trong cái việc là hành khách sử dụng các cái khu vực hạn chế ở trên sân bay.
Cái việc này nhằm mục đích là chúng ta giữ an toàn cho chính hành khách.
Chỉ thị thứ hai là chỉ thị của Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam về kiểm soát nồng độ cồn.
Các chất kích thích trong chính nhân viên hàng không.
Chúng tôi áp dụng chính sách là 0% đối với cả nồng độ cồn và chất kích thích.
Vì hơn ai hết, chúng ta hiểu rằng là chính các nhân viên hàng không sẽ góp phần cho sự an toàn của mỗi chuyến bay mà mỗi hành khách đi lại.
Để bảo đảm an ninh an toàn cho hành khách trong dịp nghỉ lễ.
Bên cạnh sự chủ động của Cục Hàng không Việt Nam trong việc triển khai các phương án kế hoạch bay.
Thì mỗi người dân hành khách khi đến sân bay làm thủ tục cũng cần nâng cao ý thức trách nhiệm.
Tuân thủ nguyên tắc mà Cục Hàng không Việt Nam và Cổng vụ đã đề ra.
Để mỗi chuyến bay đều an toàn, để mọi người có một kỳ nghỉ lễ trọn vẹn và ấm áp.
Sau đây là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Giáp.
Sinh năm 2004, hộ khẩu thường trú tại thôn Đồng Lòng, xã Hoàng Tân, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa, về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Đặng Ngọc Tuấn.
Sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn 1, xã Quảng Nhân, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Còn về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Quang Ninh, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại khu phố 1, thị trấn Ngọc Lặc, huyện Ngọc Lặc, tỉnh Thanh Hóa.
Số máy đường dây nóng của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có.
Sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.